200 cán bộ chiến sĩ các lực lượng quân đội, cảnh sát phòng cháy chữa cháy, kiểm lâm được chia thành nhiều tổ để xử lý triệt để những điểm còn khói bốc lên, không để lửa bùng phát trở lại. Trước đó, ngọn lửa bùng cháy vào khoảng 11 giờ trưa ngày 21 tháng 5 trên lâm phần rừng phòng hộ do Ban Quản lý rừng thuộc Sở Nông nghiệp và Phát triển Nông thôn tỉnh Kiên Giang quản lý tại khu vực kênh 4, xã Nam Thái Sơn, huyện Hòn Đất. Các lực lượng chữa cháy tại chỗ nhanh chóng dập lửa, nhưng do thời tiết khô, nóng và gió thổi mạnh nên đám cháy bùng phát rất nhanh, cháy lớn lan ra nhiều khu vực.
Hiện tại các cơ quan chức năng tỉnh Kiên Giang đang xác định thống kê thiệt hại tài nguyên rừng và điều tra làm rõ nguyên nhân vụ cháy.
Thông tin về diễn biến dịch bệnh COVID-19.
Tính đến 18 giờ chiều nay ngày 23 tháng 5, Việt Nam không ghi nhận ca mắc mới COVID-19.
Như vậy là tính từ 6 giờ sáng ngày 16 tháng 4 đến 18 giờ chiều ngày 23 tháng 5, đã 37 ngày Việt Nam không có ca lây nhiễm trong cộng đồng.
Hiện Việt Nam có.
Tổng cộng là 184 ca nhiễm nhập cảnh được cách ly ngay. Tính đến sáng nay cũng là bước vào ngày thứ tư, Việt Nam chưa ghi nhận ca bệnh nhập cảnh kể từ 4 ca bệnh trở về từ Nga và Mỹ được công bố vào chiều ngày 18 tháng 5.
Đến thời điểm này có 267 ca bệnh trên 324 bệnh nhân được công bố khỏi bệnh, chiếm 82% tổng số ca bệnh COVID-19 ở nước ta.
Liên quan đến tình hình điều trị bệnh nhân 91 tại Bệnh viện Chợ Rẫy, Giám đốc Bệnh viện Chợ Rẫy cho biết tiên lượng bệnh nhân còn nặng.
Vì phụ thuộc gần hoàn toàn vào hệ thống ECMO, nhiễm trùng phổi chưa khống chế được.
Kết quả chụp CT scan phổi lần 2 của bệnh nhân cho thấy phần phổi phục hồi đã chiếm khoảng 20.
Theo lãnh đạo Bệnh viện Chợ Rẫy, bệnh viện sẽ huy động toàn lực để cứu chữa cho bệnh nhân 91.
Đến khi bệnh nhân có đầy đủ các yếu tố thuận lợi về sức khỏe thì sẽ tiến hành ghép phổi theo chỉ đạo của Ban Chỉ đạo Quốc gia phòng chống COVID-19.
Bản tin nhật ký an ninh ngày hôm nay đến đây là kết thúc. Cảm ơn quý vị và các bạn.